Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa tăng thêm hạn mức tăng trưởng tín dụng cho một số ngân hàng thương mại có kế hoạch tăng trưởng tín dụng tốt trong năm 2020.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 trong nước đang được kiểm soát tốt, việc nới hạn mức tín dụng được đánh giá hoàn toàn hợp lý diễn ra ở cả ba nhóm ngân hàng gồm.
Ngân hàng Thương mại Nhà nước, Ngân hàng Thương mại Cổ phần và ngân hàng nước ngoài.
Mức tín dụng tăng thêm phục vụ cho nhu cầu vốn của doanh nghiệp trong phát triển sản xuất, kinh doanh.
Hiện nhiều ngân hàng như Vietcombank, Vietinbank, Agribank hay BIDV sẽ tiếp tục có thêm một đợt giảm lãi suất bằng cách bung ra những gói vay hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Với lãi suất ưu đãi xoay quanh 4,5% một năm khi vay ngắn hạn bằng Việt Nam đồng.
Bên cạnh đó, các ngân hàng cũng đẩy mạnh cho vay tiêu dùng mùa cuối năm, phục vụ các nhu cầu đời sống của người dân.